Sau đợt lũ lụt vừa qua, tình hình sạt lở đất ở Quảng Bình đang diễn biến hết sức phức tạp.
Đặc biệt là ở các xã vùng cao huyện Minh Hóa, nơi có nhiều đồng bào dân tộc đang sinh sống.
Lực lượng biên phòng và chính quyền địa phương khảo sát lên kế hoạch di rời người dân về với nơi ở mới.
Anh Hồ Thông, người dân tộc Chất, sinh ra tại bản Cha Lo.
Nhưng hôm nay, anh cùng gia đình phải di rời ra bản Bãi Dinh cách đây 30 km.
Tình hình sạt lở ở Cha Lo vẫn đang diễn biến phức tạp.
Đợt sạt lở trước đã phá hủy gần như toàn bộ công trình đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Và một phần của quốc lộ 12A, cách nhà anh chưa đầy 300 mét.
Rất may là không có ai bị thiệt mạng.
Bộ đội biên phòng đã tìm được chỗ ở mới an toàn cho 34 hộ với 131 khẩu của bản Cha Lo.
Là có nguy cơ sạt lở rất cao, là mấy anh chú bộ đội biên phòng là phải giúp bà con di dời. Nơi ở mới, thứ nhất là đảm bảo về an toàn, thứ hai là đảm bảo kết hợp giữa là công tác quản lý bảo vệ biên giới và ổn định khu dân cư.
Đoàn công tác của Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng Việt Nam đã thị sát nhiều tuyến điểm sạt lở.
Cùng phối hợp với lực lượng chức năng tỉnh Quảng Bình thăm hỏi, chia sẻ khó khăn với bà con sau lũ.
Tặng quà và tiền mặt cho bà con nơi đây với tổng giá trị gần 500 triệu đồng.
Đồng thời lên phương án kế hoạch di rời bà con nhân dân ra khỏi vùng nguy hiểm.
Và tìm địa điểm để xây lại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Các đơn vị trên toàn tuyến biên giới để rà soát lại toàn bộ cái vị trí đóng quân của các đơn vị. Nếu như những đơn vị nào có nguy cơ sạt lở về cái vị trí đóng quân thì phải di rời. Điển hình như là ở đây, là ở địa bàn đây là có đồn biên phòng Cha Lo.
Đồng thời là tham mưu cho địa phương và phối hợp với cấp ủy chính quyền địa phương và nhân dân.
Rà soát ở địa bàn những nơi mà có nguy cơ sạt lở thì cũng tham mưu cho địa phương.
Di rời nhân dân ra khỏi tránh trú đảm bảo an toàn.
Hiện nay, tỉnh Quảng Bình cũng đang lên kế hoạch di rời hơn 300 hộ dân.
Khoảng hơn 1.000 người của 20 thôn, xóm bản trên địa bàn các khu vực miền núi, biên giới.
Nơi có nguy cơ sạt lở đất và các vùng tuyến biển có nguy cơ ngập lụt.
Các hộ dân về nơi ở mới sẽ được hỗ trợ xây dựng nhà cửa, cây trồng vật nuôi để bảo đảm sinh kế bền vững.